Catalonia. Thưa quý vị, tối ngày 25 tháng 1, hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Ubnd tp Hà Nội đã tổ chức chương trình Vòng tay nhân ái.
Ngay tại chương trình, UBND thành phố Hà Nội đã trao tặng và hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn của thành phố Hà Nội và 20 tỉnh với tổng kinh phí gần 100 tỷ đồng.
Dự chương trình có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Và các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành của Trung ương, lãnh đạo thành phố Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Chương trình Vòng tay nhân ái là cầu nối để gửi gắm tấm lòng của mọi người.
Đồng hành với thành phố Hà Nội trong công tác bảo đảm an sinh xã hội, luôn có các tổ chức, các doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm, những tấm lòng từ thiện, ủng hộ, hỗ trợ tích cực nhằm góp phần tạo ra nguồn lực quan trọng.
Để thành phố hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ bảo đảm an sinh xã hội, phát triển bền vững.
Để mọi người dân đều có một cái Tết đủ đầy.
Ngay tại chương trình, thành phố Hà Nội đã quyết định hỗ trợ kinh phí cho 150 hộ nghèo có nhà bị lũ cuốn trôi.
Bị sập hoặc hư hỏng nặng xảy ra vào tháng 10 năm 2017 tại tỉnh Hòa Bình, Yên Bái và tỉnh Sơn La.
Mỗi tỉnh 50 nhà với số tiền hỗ trợ 40 triệu đồng một nhà. Tổng kinh phí là 6 tỷ đồng.
Trao tặng 13 tỷ đồng cho các nhà văn hóa và hỗ trợ 2.000 xuất quà cho các cháu học sinh.
Trường dân tộc nội trú trị giá 1 tỷ đồng tại 10 tỉnh thành phố.
Dành tặng kinh phí hỗ trợ phẫu thuật cho 240 trẻ em bị bệnh tim, hở hàm ếch của 9 tỉnh vùng đồng bằng sông Hồng.
Tổng kinh phí là 6,84 tỷ đồng.
Thành phố Hà Nội cũng trao quà tặng, sổ tiết kiệm cho người nghèo, người kém may mắn.
Những người mắc dịch bệnh nguy hiểm và trẻ em mồ côi, trẻ em vượt khó học giỏi trên địa bàn.
Năm 2018, Hà Nội quyết tâm thực hiện việc hỗ trợ xây sửa nhà cho hơn 4.000 hộ nghèo trên địa bàn thành phố.
Với tổng kinh phí hỗ trợ là hơn 163 tỷ đồng, góp phần nâng cao mức sống, giảm nghèo bền vững trên địa bàn thủ đô.
Tại chương trình, ban tổ chức Vòng tay Nhân ái đã huy động được trên 103 tỷ đồng từ hàng trăm tổ chức, doanh nghiệp và các nhà hảo tâm.
Nhân dịp chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm và chúc Tết Hòa thượng Thích Phổ Tuệ.
Pháp chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại Chùa Viên Minh, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn gửi lời.
Chúc sức khỏe trường thọ đến Pháp Chủ Thích Phổ Tuệ và đánh giá cao vai trò cũng như những đóng góp của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trong công cuộc xây dựng, bảo vệ đất nước, là thành viên tích cực của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong những năm qua.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn Pháp chủ Thích Phổ Tuệ với vai trò và uy tín của mình sẽ tiếp tục hướng dẫn.
Vận động tăng ni Phật tử tham gia hưởng ứng các phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động do Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động, góp phần xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc ngày càng vững mạnh.
Nhân dịp này, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cũng gửi lời chúc mừng năm mới sức khỏe.
Hạnh phúc và bình an đến các chức sắc và bà con Phật tử trong cả nước.
Tại thành phố Huế, Ban liên lạc cựu chiến binh quân khu Trị Thiên vừa tổ chức gặp mặt gần 700 tướng lĩnh cựu chiến binh.
Từng tham gia tại chiến trường Trị Thiên để kỷ niệm 50 năm.
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968, đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư.
Nguyên chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, nguyên lãnh đạo chỉ huy chiến trường Trị Thiên đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Phát biểu ôn lại truyền thống 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân một nghìn chín trăm.
Thiếu tướng Võ Văn Chót, nguyên Phó Tư lệnh, Phó Tham mưu trưởng Quân khu 4, trưởng ban liên lạc Quân khu Trị Thiên.
Đã nêu bật những ý nghĩa to lớn của cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân 1965.
Cách đây tròn 50 năm, cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân 1968 của quân và dân ta đã giáng đòn quyết định vào ý chí xâm lược của đế quốc Mỹ.
Tạo nên bước ngoặt lịch sử mới cho cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của toàn dân tộc ta đi đến thắng lợi.
Buổi gặp mặt cũng là dịp để các tướng lĩnh, cựu chiến binh và thế hệ hôm nay tri ân các anh hùng, liệt sĩ, đồng chí, đồng bào đã hy sinh.
Và những người còn sống đã cống hiến công sức, xương máu của mình cho sự kiện lịch sử này.
Thưa quý vị, để làm nên chiến thắng của Tổng tiến công nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968 ở Vĩnh Long, sự tham gia phục vụ hậu cần của người dân là điều không thể thiếu.
Nhiều người dân dù nhà không còn gạo ăn vẫn đi vay hàng xóm để đóng góp 10 dạ. Có người thậm chí còn bán căn nhà để chia phân nửa cho chiến dịch.
Chiến trường Vĩnh Long được khu ủy khu.
Chín chọn làm trọng điểm 2 ở miền Tây Nam Bộ, sau trọng điểm 1 là Cần Thơ.
Trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968. Nhận biết vị trí quan trọng này.
Mỹ và chính quyền Sài Gòn đã ra sức biến nơi đây thành căn cứ quân sự hỗn hợp.
Làm bàn đạp để đánh phá cách mạng trên chiến trường Vĩnh Sa Trà, Vĩnh Long, Sa Đéc, Trà Vinh.
Với khẩu hiệu tất cả để đánh giặc, tất cả để thắng giặc.
Toàn tỉnh Vĩnh Long có 8.005.
Hộ gia đình tham gia đóng góp về sức người, sức của.
9.415 người tham gia phục vụ hậu cần, dân công hỏa tuyến, nuôi chứa.
Đóng góp 126.223 dạ lúa, gạo, 60 triệu đồng tiền Việt Nam Cộng Hòa.
Thời điểm năm 1968 và rất nhiều nhu yếu phẩm khác.

đóng góp một trăm hai mươi sáu hai trăm hai mươi ba dạ lúa gạo sáu mươi triệu đồng tiền việt nam cộng hòa

Các nhà khoa học, chuyên gia du lịch thảo luận và chia sẻ kinh nghiệm trong nước và trên thế giới, từ đó lựa chọn ra các mục từ phù hợp để biên soạn lại Bách khoa toàn thư du lịch Việt Nam. Ngày 15 tháng 2 năm 2017, Thủ tướng đã ký quyết định thành lập Hội đồng Chỉ đạo biên soạn Bách khoa Toàn thư Việt Nam do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam là chủ tịch.
Bách khoa Toàn thư Du lịch Việt Nam là bộ tài liệu chuẩn hóa tri thức cơ bản về ngành du lịch.
Trong đó có hội nhập với tri thức du lịch quốc tế, bảo đảm cho du lịch Việt Nam hội đủ điều kiện để phát triển nhanh và bền vững.
Cung cấp công cụ nhận thức chuyên ngành du lịch cho đội ngũ lao động trong ngành du lịch và những người liên quan đến du lịch.
Bên cạnh đó, Bách khoa Toàn thư Du lịch Việt Nam còn phổ cập tri thức chuyên ngành du lịch cho cộng đồng dân cư và cho toàn xã hội.
Trong cái bối cảnh tình hình hiện nay, việc cái biên soạn bộ bách khoa toàn thư tổng hợp về mặt du lịch là rất quan trọng.
Bởi vì nó sẽ có tác dụng giúp cho những người tham gia trực tiếp vào những hoạt động du lịch.
Bao gồm 4 nhóm đối tượng là khách du lịch.
Tổ chức và cá nhân kinh doanh du lịch, quản lý về mặt du lịch và cộng đồng dân cư địa phương.
Có những cái tri thức cơ bản về ngành, có những cái hiểu biết nhất định để tham gia vào trong những cái hoạt động của ngành.
Nó một cách chân thực, một cách bài bản, đúng với bản chất của nó hơn.
Và tránh được những cái rủi ro không cần thiết trong quá trình hoạt động du lịch đem lại.
Cái kế hoạch soạn thảo Bách khoa toàn thư sẽ diễn ra trong 5 năm.
Chúng tôi sẽ cố gắng làm nó sớm hơn.
Đó là cái năm thứ nhất thì sẽ soạn thảo các cái bản.
Về mục từ của du lịch và nó hình thành ra cái cấu trúc của cái bách khoa toàn thư.
Sau đó sang những năm tiếp theo là bắt đầu xây dựng các cái nội dung của từng mục từ một.
Và tôi nghĩ rằng cũng phải đến năm thứ tư thì chúng ta sẽ chuẩn hóa lại.
Soát xét lại, sắp xếp lại rồi sẽ biến thành cái quyển bách khoa toàn thư về du lịch.
Bởi vì Bách Khoa Toàn Thư nó là một tác phẩm rất là lớn, đồ sộ.
Chứa đựng rất nhiều thông tin, khối lượng thông tin thì bao quát toàn ngành.
Từ cái giải nghĩa cho đến cái định hướng cũng như cái xu thế phát triển, vân vân.
Đều được thể hiện trong từng mục từ một.
Cho nên đây nó là một cái tác phẩm mà rất là mất nhiều công sức.
Và sự tham gia của rất nhiều nhà khoa học, nhà quản lý và của cả ngành du lịch cùng tham gia.
Theo đó, cấu trúc vĩ mô của Bách khoa toàn thư chuyên ngành du lịch.
Biên soạn thảo đã thiết kế dựa theo cấu trúc của luật du lịch.
Để bảo đảm không bỏ sót bất cứ hoạt động quan trọng.
Các mục từ được xếp theo 4 chương, bao gồm 52 nội dung khác nhau. Cấu trúc của Bách khoa toàn thư đã bao gồm toàn bộ hoạt động của ngành du lịch.
Sau khi tiếp thu ý kiến của các nhà nghiên cứu, các chuyên gia.
Trong năm nay, ban soạn thảo sẽ hoàn chỉnh bảng mục từ du lịch.
Thực hiện theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về cổ phần hóa doanh nghiệp.
Thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tập đoàn Điện lực Việt Nam và Tổng công ty Phát điện 3.
Đã giới thiệu cơ hội đầu tư vào cổ.

Hiện các nhà máy điện thuộc Tổng công ty Phát điện 3 có công suất lắp đặt hơn 6.543 MW.
Tương đương 16% tổng công suất lắp đặt của hệ thống điện quốc gia.
Năm 2018, ngoài nhiệm vụ sản xuất điện năng, Tổng công ty Phát điện 3 dự kiến sẽ khởi công.
Hai dự án điện mặt trời, đồng thời triển khai các thủ tục đầu tư dự án trung tâm điện lực Long Sơn.
Sử dụng khí đốt hóa lỏng tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chính vì vậy, đây được dự báo sẽ là cơ hội cho các nhà đầu tư khi sở hữu cổ phần của đơn vị.
Tại thời điểm cổ phần hóa được xác định giá trị doanh nghiệp là 92.941 tỷ đồng.
Giá trị vốn nhà nước 26.108 tỷ đồng. Vốn điều lệ của EVN Genco 3 là 20.809 tỷ đồng.
Đã có 4 nhà đầu tư chiến lược đến từ nước ngoài đăng ký mua hết 36% cổ phần, tương đương 749 triệu cổ phần.
Dành cho cổ đông chiến lược.
Trong lần đầu bán cổ phần ra công chúng vào ngày 9 tháng 2, EVN sẽ tổ chức đấu giá công khai hơn 267 triệu cổ phần.
Tương đương 12,8355% vốn điều lệ, với giá khởi điểm là 24.600 đồng một cổ phần.
Tổng lãnh sự quán Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp Trung tâm xúc tiến thương mại và Đầu tư thành phố Hồ Chí Minh tổ chức khai mạc sự kiện.
Tuần lễ sản phẩm doanh nghiệp Lào tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là lần đầu tiên Lào tổ chức xúc tiến thương mại với quy mô lớn ở Việt Nam.
Tuần lễ sản phẩm doanh nghiệp Lào có hơn 100 gian hàng doanh nghiệp đến từ các tỉnh, thành phố của Lào.
Doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư tại Lào và doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh đang có quan hệ giao thương tại thị trường Lào.
Trưng bày gần 139 mặt hàng được phân thành 7 nhóm là những sản phẩm đặc trưng vùng miền của Lào như gạo, thịt bò khô, trà, sản phẩm gỗ, trang sức, hàng thủ công mỹ nghệ và hàng lưu niệm.
Công ty của em thì mang sản phẩm của đặc sản của Lào để cho bà con Việt Nam thưởng thức những sản phẩm của Lào.
Có giò lao, bia lao với là cái khô bò, khô heo và gạo lao, nếp lao.
Tôi thấy là nhiều khi mình cũng muốn thưởng thức cái gì lạ lạ của nước bạn để cho nó đổi mới.
Cho nên là.
Tôi thấy hội chợ này cũng hữu ích.
Tôi muốn đến đây là tôi muốn mua bia, mua nếp với mua cà phê đào thôi.
Tuần lễ sản phẩm doanh nghiệp Lào tại thành phố Hồ Chí Minh đã góp phần thúc đẩy quan hệ thương mại giữa các địa phương của Lào và thành phố Hồ Chí Minh.
Đưa hàng hóa Lào đến gần hơn với người dân thành phố Hồ Chí Minh, tạo điều kiện để sản phẩm của doanh nghiệp Lào tìm cơ hội giao thương, giới thiệu.
Với các nhà phân phối tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Tôi mong rằng tuần lễ giới thiệu sản phẩm Lào lần này sẽ là một diễn đàn quan trọng.
Cho các doanh nhân, nhà kinh doanh và nhà sản xuất của Lào được trao đổi thông tin lẫn nhau.
Để mở rộng quan hệ hợp tác kinh tế với các doanh nghiệp của Việt Nam.
Góp phần quan trọng vào việc vun đắp mối quan hệ đặc biệt và sự hợp tác toàn diện giữa hai nước nói chung.
Nói riêng là tăng cường mối quan hệ về mặt kinh tế, thương mại và đầu tư lẫn nhau.
Tuần lễ sẽ là cơ hội tốt cho người dân thành phố Hồ Chí Minh được làm quen với sản phẩm của Lào.
Để chúng ta cùng nhau mở rộng thị trường và hợp tác với nhau nhiều hơn trong tương lai.
Đến nay, có gần 40 doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh đang được cấp phép đầu tư tại Lào.
Với tổng vốn đầu tư gần 345 triệu USD.
Trong khuôn khổ chương trình còn diễn ra các hội nghị xúc tiến đầu tư vào đặc khu kinh tế Savaseno, tỉnh Savannakhet.
Hội thảo giải pháp đẩy mạnh hoạt động giao thương giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Lào.
Chương trình kết nối giao thương giữa doanh nghiệp Việt Nam Lào.
Ngoài ra, sự kiện kết hợp hoạt động thương mại, dịch vụ, du lịch với giao lưu văn hóa nghệ thuật.
Nhằm tăng cường tình đoàn kết hữu nghị mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững giữa hai nước Việt Nam và Lào.
Tuần lễ sản phẩm doanh nghiệp Lào tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra đến 28 tháng 1 tại công viên Lê Văn Tám, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận thấy nhu cầu rau sạch tăng cao mà ở tỉnh Lai Châu lại chưa có cơ sở trồng rau sạch.
Anh Đào Ngọc Sơn ở bản Cáng Đáng, xã San Thàng, thành phố Lai Châu đã mạnh dạn đầu tư trên 10 tỷ đồng.
Để dựng trang trại trồng rau thủy canh, cung cấp rau sạch cho toàn tỉnh Lai Châu và các vùng phụ cận.
Tạo công ăn việc làm và thu nhập ổn định cho nhiều con em đồng bào dân tộc.
Đây là trang trại trồng rau thủy canh của anh Đào Ngọc Sơn ở bản Căng Đắng, xã San Thàng, thành phố Lai Châu.
Trang trại sản xuất rau sạch duy nhất ở Lai Châu này, mỗi ngày cung cấp ra thị trường khoảng 300 kg rau sạch.
Và tạo công an việc làm cho hơn 10 lao động là người dân tộc thiểu số với thu nhập ổn định trên 4 triệu đồng một người một tháng.
Công việc ở đây rất là nhàn.
Có công ăn việc làm thì thu nhập nó sẽ trang trải được những công việc mà mình cần thiết.
Sau nhiều năm vật lộn với đủ ngành nghề kiếm sống mà thu nhập bấp bênh.
Anh Đào Ngọc Sơn đã chuyển hướng đầu tư, dựng trên 4.000 m hai nhà kính để trồng rau thủy canh.
Sau 2 năm mày mò nắm bắt kỹ thuật và học công nghệ, đến nay trang trại trồng rau thủy canh của anh Đào Ngọc Sơn.
Đã trở nên quen thuộc với những cửa hàng, siêu thị và người dân yêu rau sạch trong.
Tỉnh cùng các vùng phụ cận.
Mặc dù nó có một cái khó khăn bước đầu là đầu tư lớn, thế nhưng mà nó sẽ đạt được cái hiệu quả rất là tốt.
Nếu như ta lĩnh hội đầy đủ các quy trình chăm bón.
Trang trại trồng rau thủy canh của anh Đào Ngọc Sơn bảo đảm yêu cầu kỹ thuật sản xuất.
Không có hóa chất nhiễm khuẩn và ô nhiễm vật lý khi thu hoạch.
Giải phóng được sức lao động và dán mác nguồn gốc sản phẩm theo tiêu chuẩn VietGAP.
Sử dụng cái nguồn vốn vay đó.
Thì chúng tôi đang sử dụng ngân sách thành phố để hỗ trợ cho khoảng trên 40 cái mô hình như vậy trong thời gian tới.
Chúng tôi hy vọng là trong thời gian tới là trên địa bàn thành phố sẽ có rất nhiều cái mô hình này phát triển trên địa bàn thành phố trong thời gian tới.
Trồng rau thủy canh của anh Đào Ngọc Sơn là hướng đi đúng trong sản xuất nông nghiệp hàng hóa.
Ứng dụng công nghệ cao, đồng thời tạo ra sản phẩm nông nghiệp sạch.
Đây là con đường phát triển bền vững nhằm tạo năng suất cao trong sản xuất và phổ biến sản phẩm nông nghiệp sạch.
Đến tay người tiêu dùng, góp phần vào sự phát triển nền nông nghiệp sạch của Lai Châu nói riêng và Việt Nam nói chung.
Thưa quý vị, Sen, Đạo và Đời, đó là chủ đề triển lãm của họa sĩ Hoàng Bạch Diệp vừa được khai mạc tại nhà triển lãm 29 Hàng Bài, Hà Nội.
Họa sĩ Hoàng Bạch Diệp sinh ra và lớn lên tại quê hương Kinh Bắc, nên văn hóa của xứ này thấm đẫm trong tranh ông.
Tràn ngập trong tranh là hình ảnh sen, cung trăng, thiếu nữ đương thì, em bé, hoa cỏ, mây trời, được vẽ với sự ân cần, tinh tế, bên ngoài những hình ảnh ngộ nghĩnh và chất phác.
Có thể thấy âm hưởng của quan họ, của điêu khắc đình làng, của tranh dân gian, của những mùa thu tỏa nắng trong hội họa của Bạch Diệp.
Cũng nhân dịp này, họa sĩ sẽ ra mắt cuốn sách cùng tên triển lãm, tập hợp những bài viết về nghệ thuật và tranh vẽ từ năm 1992 đến nay nhưng chưa công bố.
Thưa quý vị, hoa lay ơn là loài hoa đầu tư lớn, thu nhập cao và không thể thiếu trên bàn thờ tổ tiên trong những ngày Tết và rằm tháng Giêng.
Thế nhưng nhiều ngày qua, tiết trời u ám, mưa phùn, thiếu ánh nắng, người trồng hoa lay ơn ở Phú Yên đang đứng ngồi không yên, lo ngại hoa bị nhiễm bệnh, chậm phát triển, sắc màu không đẹp.
Đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hơn 10 ngày trước đây, tại làng chuyên trồng hoa lay ơn, nông dân xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên mỉm cười, thầm mừng một mùa bội thu trước Tết Nguyên đán.
Như hoa lay ơn đây thì trước bão thì khoảng gần như là tất cả các hộ đều bị là ảnh hưởng, nhưng mà sau bão thì các hộ của Bình Ngọc thì cũng đã khắc phục xong là khoảng hơn 20 hecta cái diện tích trồng hoa lay ơn.
Chúng ta thấy hiện nay là tương đối là hoa lên rất là tốt.
Giờ thì gần như ngược lại vì trời không có nắng, liên tục mưa phùn trong thời tiết giá lạnh kèm theo gió, làm hoa chậm phát triển, nguy cơ phát sinh dịch bệnh cao, nông dân lo lắng đứng ngồi không yên.
Đối với thời tiết lúc bây giờ là cây lê ơn năm nay thì là có khả năng là có hoa bán Tết.
Nhưng mà dịch bệnh hiện bây giờ nó lan tràn ấy, thì khả năng có thể là cái tỷ lệ nó hao hụt rất là lớn.
Trái bông thì là có khả năng kịp Tết, nhưng mà cái dịch bệnh nó lan tràn.
Lý do thời tiết, cái độ ẩm nó quá cao.
Năm nay gia đình ông Nguyễn Bom cùng mấy người con trồng 2.500 m2 hoa lay ơn Tết.
Lớn nhất nhì thôn Ngọc Lãng.
Xã Bình Ngọc.
Trước khi vào vụ, ông Bom đầu tư hết gần 100 triệu đồng.
Nếu hoa nở đẹp, dày bông, gia đình ông sẽ có thể thu lãi từ 100 triệu đồng.
Kịp, Tết thì kịp.
Nhưng mà cái chuyện mà nó không biết là từ đây cho tới là thời tiết nó thay đổi sao mình cũng chưa biết.
Nếu như mà từ đây tới mà ống nắng á, thì bông sẽ đạt cũng 7.
Nếu như ông động miết vậy thì chắc cũng khoảng 50 vậy.
Theo những người lớn tuổi, trồng lay ơn Tết cho thu nhập gấp hàng chục lần rau ăn lá trên cùng một đơn vị diện tích.
Năm nay, nếu lay ơn không tăng giá, tỷ lệ nở vào dịp Tết chỉ đạt 50%, nông dân lãi ít, thậm chí thua lỗ nếu hoa bị nhiễm bệnh.
Giá cả nó quyết định không là cũng tới ngày 25 trở lên.
Chừng đó là cái giá coi như.
Ngày nào giá nấy.
Chỉ sáng nay thì giá đây mà chiều thì giá khác.
Cái bòi cái hàng bông nó như con gái vậy.
Tỉnh Phú Yên có khoảng gần 40 ha hoa lay ơn Tết.
Theo các nhà vườn, hoa lay ơn Phú Yên thường được các thương lái đến từ Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Bình Thuận, Khánh Hòa và thành phố Hồ Chí Minh đến đặt mua rồi tiêu thụ tại các tỉnh thành trong cả nước.
Vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng xảy ra ngày 25 tháng 1 ở gần thành phố Milan, miền Bắc Italy.
Các video cứu hộ cho thấy nhiều nạn nhân được di chuyển khỏi cửa sổ tàu bằng cáng.
Nhiều hành khách khác tự leo ra cửa sổ để nhận trợ giúp y tế.
Theo lực lượng cứu hộ khẩn cấp thành phố Milan, tai nạn xảy ra khi đoàn tàu bị chật đường ray.
Cảnh sát trưởng Milan cho biết một cuộc điều tra đang được tiến hành.
Người lái tàu đang bị thẩm vấn để làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Chính phủ Tây Ban Nha đã có bước đi đầu tiên nhằm ngăn chặn việc cựu thủ hiến vùng Catalonia.
Carles Puigdemont trở thành thủ hiến mới của vùng này.
Phát biểu với báo giới tại thủ đô Madrid ngày 25 tháng 1, Phó Thủ tướng Soraya Saenz de Santa Maria cho biết.
Chính phủ đã đề nghị Hội đồng Nhà nước ra quyết định về khả năng kháng cáo lên Tòa án Hiến pháp.
Xung quanh việc Chủ tịch Hội đồng lập pháp vùng Catalonia chỉ định ông Puigdemont là ứng cử viên duy nhất tái cử chức vụ này.
Nếu Hội đồng Nhà nước đồng quan điểm với chính phủ trung ương ở Madrid.
Thì đơn kháng cáo sẽ được gửi lên Tòa án Hiến pháp ngay lập tức.
Bà Santamaria cho biết bối cảnh hiện nay không cho phép ông Puigdemont nhậm chức.
Ám chỉ việc ông này đang phải đối mặt với lệnh bắt giữ tại Tây Ban Nha.
Sau khi bị phế truất khỏi cương vị thủ hiến Catalonia vì đơn phương tuyên bố độc lập.
Ông Puigdemont đã sang Bỉ lưu vong.
Theo quy định, ông phải trở về Tây Ban Nha để trực tiếp có mặt trong buổi bỏ phiếu bầu người lãnh đạo mới.
Nhưng ông muốn nhậm chức trực tuyến hoặc viết bài phát biểu nhậm chức để người khác đọc.
Tuyết rơi dày và băng giá kéo dài từ ngày 24 sang ngày 25 đã khiến giao thông.
Tại điểm giao cắt ở khu vực giáp ranh giữa tỉnh Chiết Giang và An Huy của Trung Quốc trở nên hỗn loạn.
Trong khi đó, tại tỉnh Hắc Long Giang ở miền Đông Bắc, nhiệt độ đã rơi xuống mức âm 45 độ C.
Khoảng hơn 1.000 ô tô đã mắc kẹt trên đường gần khu vực giáp ranh giữa huyện An Cát thuộc tỉnh Chiết Giang.
Và thị xã Ninh Quốc thuộc tỉnh An Huy.
Nhà chức trách tỉnh Chiết Giang cho biết công nhân vẫn đang nỗ lực dọn tuyết và băng giá trên đường.
Ngoài ra, mưa và tuyết rơi cũng xảy ra tại nhiều khu vực ở miền Trung và Đông Trung Quốc.
Trung tâm khí tượng Chiết Giang dự báo mưa và tuyết rơi sẽ tiếp diễn đến cuối tháng này.
Cơ quan khí tượng quốc gia Trung Quốc đã nâng cảnh báo bão tuyết lên mức cảnh báo số 2 trong ngày 25 tháng 1.
Dự báo ở một số tỉnh như An Huy, Hà Nam, Hồ Bắc, Hồ Nam, Giang Tô, Thượng Hải và Chiết Giang.
Tuyết sẽ rơi dày từ 10 đến 20 cm trong ngày 26 tháng 1.
Tại Hắc Long Giang, một đợt sương mù băng rộng kéo tầm nhìn giảm xuống dưới 30 mét.
Mặc dù nhiệt độ xuống thấp đến âm 45 độ, nhiều người vẫn du lịch đến đây để trải nghiệm vẻ đẹp của băng tuyết.